Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mở đầu là thông tin tại Quảng Ninh.
Bị hàng xóm chặt cây đổ vào nhà, một nam thanh niên đã dùng dao giết người này rồi đến cơ quan chức năng tự thú.
Theo thông tin từ thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh thì sáng nay ngày 13 tháng 11.
Cơ quan chức năng thành phố vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ án mạng xảy ra vào khoảng 12 h 30 phút ngày 12 tháng 11 tại ngõ 46 thuộc tổ 15 khu Tràng Vĩ, phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Nạn nhân là người đàn ông sinh năm 1967, bị đối tượng Đỗ Thanh Quân sinh năm 1993 là hàng xóm dùng dao chém tử vong.
Sau khi gây án, Đỗ Thanh Quân đã dùng chăn phủ lên sát nạn nhân rồi đến cơ quan chức năng tự thú.
Tại đây bước đầu Đỗ Thanh Quân khai nhận nguyên nhân ra tay giết nạn nhân là do cách đây hơn một tháng.
Ông này đã chặt cây làm đổ vào nhà Quân.
Đỗ Thanh Quân ngay sau đó đã bị công an tạm giữ, cơ quan chức năng cũng nhanh chóng khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để phục vụ cho công tác điều tra.
Sáng nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã bất ngờ tiến hành kiểm tra hành chính tại một quán karaoke trên đường Nguyễn Tất Thành.
Phát hiện 58 nam nữ thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, toàn bộ lực lượng công an quận đã đột kích bất ngờ vào quán karaoke có địa chỉ.
Tại 733 Nguyễn Tất Thành thuộc địa bàn phường Xuân Hòa, quận Thanh Khê, kiểm tra 8 phòng hát.
Phát hiện 71 nam nữ thanh niên đang vui chơi hát hò, thu giữ ở các phòng có nhiều đĩa xứ.
Chứa chất tinh bột màu trắng.
Các thanh niên thừa nhận là ma túy ketamin, thuốc lắc mua để cho nhóm bạn vừa hát vừa sử dụng.
Đưa tất cả số nam nữ thanh niên về công an quận làm việc. Qua test nhanh, kết quả cho thấy.
Tám trên 71 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Hiện toàn bộ số thanh niên trên đang được lấy lời khai, hoàn chỉnh hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Không cho bất cứ nhân viên nào ngủ lại quán, tự tay mình kiểm tra khóa cửa.
Thế nhưng một chủ quán karaoke ở thành phố Đà Nẵng vẫn rất bàng hoàng khi số tiền hơn 200 triệu đồng để trong tủ lại bị mất trắng.
Vụ việc được công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng tiếp nhận và chỉ sau hơn 4 giờ đồng hồ vào cuộc truy xét.
Đối tượng đã nhanh chóng được xác định, số tài sản bị mất cũng được lấy lại.